các bạn hãy đăng kí cho kênh lalaschool để không bỏ lỡ những video hấp dẫn
các bạn hãy đăng kí cho kênh lalaschool để không bỏ lỡ những video hấp dẫn
Cách chào hỏi này cũng đã ngay lập tức được giới chính trị gia áp dụng khi Bộ trưởng Nội vụ Đức Horst Seehofer vào ngày 2 tháng 3 đã từ chối bắt tay Thủ tướng Angela Merkel.
Hành động này khiến nữ lãnh đạo hơi bất ngờ nhưng cũng vui vẻ chấp nhận và nói rằng Bộ trưởng Seehofer đã cư xử đúng.
Lãnh đạo Sở Y tế bang New South Wales của Australia, Brad Hazard đã kêu gọi người dân nên cẩn trọng với các nụ hôn và gợi ý nên vỗ vai để chào nhau thay vì bắt tay.
Còn ở New Zealand, một số trường học đã tạm thời bỏ kiểu chào truyền thống Hongi của người Maori, theo đó hai người chạm trán và mũi vào nhau.
Trong khi đó, đài ESPN đưa tin cơ quan quản lý giải bóng rổ nhà nghề Mỹ khuyến cáo các ngôi sao không nên giao lưu với người hâm mộ bằng cách đập tay hay nhận các vật phẩm như áo, bóng, bút để ký tặng.
Các nước Trung Đông châu Phi như các tiểu vương quốc Ả Rập Thống Nhất, UAE hay Qatar cũng khuyên các công dân áp dụng.
Cách chào hỏi tương tự.
UAE ngày 31 tháng 1 đã khuyến cáo người dân tạm thời không chào hỏi theo kiểu truyền thông là cò mũi vào nhau nữa.
Trong khi đó tại Ai Cập, quốc gia nổi tiếng có tinh thần hài hước trong thế giới Ả Rập.
Việc hôn lên má khi chào hỏi giữa mọi người là một văn hóa rất phổ biến tại Ai Cập, cũng như là ở nhiều nơi khác trong khối các nước Ả Rập.
Nhưng khi dịch Covid-19 bùng phát, một câu khẩu hiệu được lan truyền rộng rãi những ngày nay ở Ai Cập là chúng ta không bắt tay.
không hôn nhau và không bắt tay
Không lan truyền virus.
Trong khi đó tại Iran, nơi dịch bệnh COVID-19 đang trở thành nỗi ám ảnh khi cả nước có tỷ lệ người chết vì COVID-19 cao nhất chỉ sau Trung Quốc.
Đã lan truyền trên mạng xã hội một video cho thấy hai người đàn ông chạm chân vào nhau thay vì hôn để tránh tiếp xúc gần không cần thiết trong mùa dịch.
Giới chức Iran cũng khuyến cáo người dân Iran không nên hôn lên các bề mặt đền thờ để phòng lây nhiễm corona, nhưng nhiều tín đồ vẫn đã phớt lờ quy định này.
Thói quen bắt tay và hôn khi chào nhau cũng.
Có ở các nước châu Á, trong đó tại Indonesia, quốc gia đông dân thứ tư trên thế giới.
Vì vậy, chính quyền Indonesia đã khuyến nghị người dân nên dùng cách chắp tay chào nhau theo kiểu Namaste của người Ấn Độ thay cho kiểu chào có tiếp xúc gần khác.
Singapore cũng đã phát các thông báo khuyến khích mọi người dùng cách chào kiểu vẫy tay, chạm khuỷu tay và kiểu chắp tay cúi chào Namaste thay cho bắt tay và hôn chào nhau.
Cho đến hiện tại, Việt Nam chúng ta không có một hướng dẫn chính thức nào từ chính quyền.
Hoặc từ những quy ước ngầm trong cộng đồng với nhau về cách.